Tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều tối qua triều cường đạt đỉnh cao nhất, vượt mức báo động 3.
Khiến nhiều khu vực thuộc các quận 7, quận Bình Thạnh, Bình Tân bị ngập sâu trong nước.
Đỉnh triều cường đo đạt được 1,66 mét, khiến cho tuyến đường chính Bình Quới tại bán đảo Thanh Đa.
Phường 27, 28 quận Bình Thạnh, tp Hcm rơi vào tình trạng ngập sâu kéo dài.
Mọi sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Do thời gian ngập vào đúng giờ cao điểm khiến cho giao thông đi lại khó khăn.
Và việc kinh doanh buôn bán của tiểu thương và người dân cũng ế ẩm.
Để ứng phó với tình trạng ngập nặng, nhiều hộ dân đã huy động máy bơm để kịp thời hút nước ra khỏi nhà.
Nhiều hộ dân cho biết tại bán đảo Thanh Đa, mực nước dâng cao và kéo dài từ chiều hôm trước.
Đến sáng hôm sau mới bắt đầu rút.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết, từ ngày 11 tháng 10 trở đi, triều cường sẽ bắt đầu giảm dần.